Trưa ngày 28 tháng 9, thông tin ca sĩ Phi Nhung đã trút hơi thở cuối cùng sau chuỗi ngày chiến đấu với Covid-19.
Khiến cả showbiz đau lòng và tiếc thương. Cố ca sĩ Phi Nhung hưởng dương 51 tuổi.
Được biết, ca sĩ Phi Nhung nhiễm COVID-19 do tiếp xúc F0 lúc đi thiện nguyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cố ca sĩ được chuyển từ bệnh viện Gia An 115 sang bệnh viện Chợ Rẫy điều trị vào đêm 26 tháng 8.
Sau một tháng chữa trị tích cực, nhưng tình trạng nữ nghệ sĩ ngày càng chuyển biến xấu và đã không qua khỏi.
Sự ra đi đột ngột của Phi Nhung là mất mát và tổn thất lớn cho làng giải trí Việt.
Hiện tại rất nhiều nghệ sĩ đã vô cùng bàng hoàng và đau lòng nói lời tiễn biệt cố ca sĩ.
Phi Nhung, tên đầy đủ là Phạm Phi Nhung, sinh năm 1970.
Phi Nhung sinh ra trong một gia đình không hoạt động nghệ thuật, nhưng bản thân lại có đam mê lớn đối với nghề ca hát.
Lúc sinh thời, ca sĩ Phi Nhung nổi tiếng qua các bài hát như Nhớ mẹ mồ côi, Hoàng hôn màu tím, Con gái của mẹ, Bông điên điển.
Nữ ca sĩ và Mạnh Quỳnh là đôi bạn song ca nổi tiếng, chiếm trọn thiện cảm trong lòng khán giả trong và ngoài nước.
Cố ca sĩ có cô con gái ruột tên Wendy Phạm, đang làm y tá và sinh sống tại Mỹ.
Chân dung chồng của nữ ca sĩ vẫn rất bí ẩn suốt nhiều năm qua.
Ngoài giọng hát, nhiều người sẽ còn nhớ đến Phi Nhung bởi cô là một người phụ nữ giàu lòng nhân ái, có trái tim ấm áp.
Cô thường xuyên đi làm từ thiện, đặc biệt Phi Nhung từ khi về nước đến nay đã nhận 23 đứa trẻ có hoàn cảnh khó khăn hoặc bồ côi làm con nuôi.
Một số con nuôi sống cùng nhà với Phi Nhung, số còn lại sống ở chùa Phước Lạc, Bình Phước.
Ngôi chùa do giọng ca Đêm Gành Hào nghe điệu Hoài Lang góp tiền xây, với mục đích làm nơi nuôi dưỡng những đứa trẻ kém may mắn.
Hầu hết con nuôi của Phi Nhung đều mang họ Phạm của nữ ca sĩ.
Nhiều em đã được Phi Nhung nâng đỡ, dạy hát để tỏa sáng trên con đường âm nhạc.
Có thể kể đến Hồ Văn Cường, Tuyết Nhung, Thiên Ngân, Quỳnh Trang.
Trong chương trình Ký ức vui vẻ, Phi Nhung từng chia sẻ trong nước mắt với MC Lại Văn Sâm với khán giả.
Lý do vì sao lại nhận nhiều con nuôi đến vậy? Vì em thiếu tình thương, mồ côi cha mẹ. Lúc nhỏ em với ông bà ngoại, tại em là con lai nên lúc nhỏ không được theo mẹ. Ngày xưa theo mẹ sẽ bị thiên hạ chê cười nên bà ngoại không cho ở cùng với mẹ. Mẹ em sau đó đi lấy chồng.
Được bao giờ gọi tiếng mẹ. Lâu lâu mẹ mới gửi tiền về cho ngoại thôi. Khi em 8 tuổi, mẹ có em bé và mẹ nói em về ở cùng. Em về ở cùng mẹ được 2 năm thì mẹ qua đời.
Em rất thần tượng mẹ, dù mẹ không nuôi em từ thuở lọt lòng.
Ở cùng mẹ, em rất thèm gọi tiếng mẹ, nhưng thấy mẹ rồi lại không dám nói.
Em đứng vào một góc và gọi nhỏ, mẹ ơi, cứ khép nép đứng nhìn mẹ.
Em cũng không hiểu vì sao, nhưng em rất thần tượng mẹ.
Lúc mẹ mất, em mới dám cầm chân mẹ khóc.
Em nói, con sẽ thay mẹ nuôi mấy đứa em ăn học, chứ không thể bỏ em.
Mẹ cho con được học.
Hỏi nhiều điều, từ đó em nghĩ nếu làm ra tiền.
Em sẽ xây dựng một ngôi nhà và nuôi dưỡng những đứa trẻ mồ côi.
Em mong các em nhỏ gọi em bằng mẹ để bù lại những gì tuổi thơ em không có.
Và em sẽ chứng minh cho các em nhỏ mồ côi biết có mẹ sẽ hạnh phúc như thế nào.
Em muốn những đứa nhỏ khi ra đường sẽ nói có mẹ, có anh em.
Khi đến trường, nếu các bạn có nói này nói kia, bắt nạt.
Thì các con sẽ luôn có mẹ ở bên cạnh.
Từ khi nghe tin về bệnh tình của Phi Nhung.
Nhiều con nuôi của nữ ca sĩ đã bày tỏ sự lo lắng.
Phạm Đức Hiếu, con nuôi của ca sĩ Phi Nhung, bất ngờ viết tâm thư dài.
Gây xúc động để cổ vũ tinh thần mẹ.
Như chị gái Wendy và nhiều nghệ sĩ Vbiz.
Các con của ca sĩ Phi Nhung cũng ngày ngày cầu mong cho mẹ tai qua nạn khỏi.
Đối với con, mẹ luôn là số 1, là người mẹ tuyệt vời.
Mẹ biết con là đứa con trai rất dễ sợ mà hay khóc.
Con lại sợ đủ thứ, nhưng lúc nào mẹ cũng dạy con là con trai phải mạnh mẽ để bảo vệ mẹ.
Mẹ nhớ lời hứa của con lúc trước không?
Con bảo con sẽ mua xe để chở mẹ đi chơi á, mẹ nhớ không?
Nên mẹ phải mau khỏe lại để con chở mẹ đi chơi.
Mẹ còn nhớ câu nói không?
Không có mẹ, ai nuôi con?
Con thành thật xin lỗi mẹ nhiều, khi mẹ bệnh con lại không thăm mẹ được.
Con trai nuôi của Phi Nhung nghẹn ngào.
Nhớ lại những lời răn dạy của mẹ ngày trước.
Và hứa sẽ thay đổi bản thân sau khi mẹ nuôi khỏe mạnh.
Mấy nay con cảm thấy lo lắng, gọi cho mẹ không bắt máy.
Nhiều lúc con bật khóc.
Đối với con, mẹ là tri thức, là sức sống của con những lúc bị la.
Mẹ luôn la con không đeo khẩu trang vô, sao không lo cho sức khỏe của mình.
Những ngày con nghỉ học, mẹ la sao không đi học, lo cho tương lai của mình.
Vậy mà con lại.
Con xin lỗi mẹ những tháng ngày nông nổi.
Tha thứ cho thằng con trai này.
Con hứa sẽ sửa đổi bản thân.
Mẹ hãy khỏe mạnh để con mua xe chở mẹ đi chơi.
Để sau này làm đám cưới cho con nữa chứ.
Trên trang cá nhân, Phạm Thiên Ngân, con gái nuôi.
Cũng có những dòng chia sẻ đầy tình cảm về mẹ Phi Nhung.
Cụ thể, cô đăng tải hình ảnh của Phi Nhung và động viên.
Mẹ ơi, mẹ mau khỏe lại nha mẹ.
Mẹ lúc nào cũng đẹp hết trơn nè.
Tụi con trẻ mà không đẹp bằng mẹ luôn.
Mẹ khỏe lại.
Tranh đẹp với tụi con nghen.
Cả nhà ơi, tiếp tục cầu nguyện cho mẹ con nhé.
Dòng trạng thái nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người xúc động trước những lời nhắn đầy tình cảm của Thiên Ngân dành cho mẹ.
Bên cạnh đó, một số khán giả cũng mong rằng Phi Nhung sớm hồi phục sức khỏe.
Một tài khoản bình luận.
Nhất định mẹ Nhung sẽ khỏe thôi con.
Chúc mẹ Nhung của con mau khỏe lại để tiếp tục đồng hành cùng tụi con.
Người xem khác chia sẻ.
Một cư dân mạng.
Bình luận: khán giả mong chờ tiếng hát của chị, cố lên nha chị.
Tất cả những người con nuôi của Phi Nhung đều sinh ra trong một gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Nên phải ra đời phụ giúp bố mẹ kiếm tiền.
Khi Phi Nhung qua đời, những người con nuôi cùng các khán giả đều tỏ ra thương tiếc.
Nhiều người cũng bày tỏ sự lo lắng về số phận của các con nuôi của Phi Nhung khi người mẹ nuôi đã qua đời.
Vì hầu hết đây là những đứa trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Giờ đây, khi mất mẹ nuôi, mất đi chỗ dựa tinh thần, những người con nuôi này sẽ ra sao là dấu chấm hỏi lớn với người hâm mộ.
Trước đây hay sau này, Phi Nhung mãi mãi là một vùng ký ức đẹp trong trái tim người yêu nhạc.
Hơn nữa, chị còn là người truyền cảm hứng cho nhiều người với hành trình thiện nguyện, giúp người, giúp đời.
Nghe tin chị bệnh, ngày ngày chiến đấu với Covid-19, nhiều người vừa thương vừa giận chị không qua khỏi cuộc chiến bệnh tật này.
Vì chị chưa kịp tiêm vaccine, thứ vũ khí mà mọi người tin rằng ít nhất bảo vệ được chị không phải đối mặt với cơn nguy kịch.
Ngày đó, vào tháng 7 năm 2021, đáng lẽ chị đã lên máy bay về Mỹ để đoàn tụ với con gái.
Hẳn nhiều người sẽ chọn phương án an toàn cho bản thân mình, nhất là thời điểm dịch bệnh hoành hành này.
Nhưng Phi Nhung lại khác. Chị quyết định ở lại Sài Gòn đang tổn thương như thế này.
Nhiều người còn khổ vì dịch, mình ở lại, có khi lại có ích. Khi mọi thứ ổn hơn, mình đi đâu cũng không áy náy.
Thế là chị quyết định bỏ vé, ở lại với hành trình thiện nguyện của mình.
Chị đóng góp cho quỹ vaccine, chị gửi gạo cho người nghèo, chị tham gia nấu ăn cho bếp ăn tình thương, giúp mang đến bữa ăn cho người vô gia cư.
Trên trang cá nhân, nữ nghệ sĩ đăng tải nhiều hình ảnh hỗ trợ người dân nghèo trong mùa dịch.
Thông qua những hành động thiết thực. Dù có bị lời ra tiếng vào, vấp phải những bình luận tiêu cực từ cư dân mạng.
Phi Nhung vẫn khẳng định, hạnh phúc nhất là được làm từ thiện cho dù ai nói đánh bóng tên tuổi, nên ai nói gì tôi cũng không quan tâm.
Hiện tại bây giờ càng làm từ thiện càng bị oan ức, nhưng tôi lại thích. Sống ngay thẳng thì không có gì phải sợ.
Nếu có cơ hội và có thật nhiều tiền, tôi vẫn tiếp tục.
Chị cũng cẩn.
Thận chăm sóc sức khỏe của mình bằng việc xét nghiệm COVID-19 hàng tuần.
Nhưng rồi chị nhiễm bệnh mà không biết nguồn lây.
Trong cuộc sống mỗi ngày, ai cũng từng có những câu chuyện hối tiếc.
Phi Nhung cũng vậy, nhưng có một điều chị mãi mãi kiên định với sự lựa chọn của mình là làm thiện nguyện.
Phi Nhung chân thành chia sẻ, tôi làm từ thiện bằng tiền đi hát, nuôi con cũng từ tiền tôi đi hát.
Tôi không có quỹ từ thiện như những người.

Nên tôi làm việc từ thiện do tiền của tôi.
Tôi có cái tên hôm nay và cuộc sống ngày hôm nay, nuôi các trẻ em cơ nhỡ đến ngày hôm nay.
Cũng là do khán giả cho tôi cái tên ca sĩ Phi Nhung thì tôi được đi hát, mới có tiền nuôi các con.
Tôi rất hãnh diện khi được khán giả thương cho đến bây giờ.
Nên tôi không sợ một số bạn bè ở cộng đồng mạng phá tôi.
Họ chửi tôi như thế nào đi nữa, thậm chí hạ nhục tôi.
Tôi vẫn cười. Phi.